Phố Hồ Chí Minh tham dự và chủ trì hội nghị có các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Chí Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự hội nghị còn có lãnh đạo các bộ ban ngành, lãnh đạo các tỉnh thành vùng Đông Nam Bộ.
Và các chuyên gia, nhà khoa học.
Tại hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Trình bày tham luận, quan điểm, mục tiêu và giải pháp nhằm kết hợp chặt chẽ.
Giữa phát triển kinh tế, văn hóa xã hội với bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Vùng Đông Nam Bộ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng.
Trong thời gian tới, cần tập trung thực hiện một số định hướng, giải pháp trọng tâm.
Theo đó, phát triển nhanh và bền vững kinh tế vùng, tập trung hoàn thiện thể chế, chính sách.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, xây dựng quy hoạch, phát triển và đẩy mạnh liên kết vùng.
Tập trung cho ba khâu đột phá chiến lược: xây dựng và hoàn thiện thể chế, đào tạo và phát triển nguồn nhân lực.
Xây dựng kết cấu hạ tầng, nhất là hạ tầng giao thông, hạ tầng số.
Cùng với đó, tập trung phát triển mạnh khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Việc phát triển kinh tế xã hội gắn với củng cố quốc phòng an ninh, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thúc đẩy các hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng và xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị các địa phương triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm trước mắt.
Như ưu tiên ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn.
Tập trung hoàn thành mục tiêu tiêm vaccine covid mười chín cho các đối tượng chỉ định.
Và đánh giá miễn dịch cộng đồng, khắc phục các vấn đề liên quan tới y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Thúc đẩy các dự án trọng điểm của vùng như đường vành đai 2, 3.
Chuẩn bị khởi động đường vành đai 4 vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàn thành dứt điểm công tác quy hoạch, nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất.
Giữ vững kỷ luật, kỷ cương hành chính, chủ động ứng phó với các vấn đề đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Trên cơ sở báo cáo tổng kết các ý kiến tham luận tại hội nghị.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư tiếp thu tối đa để tiếp tục hoàn thiện dự thảo báo cáo.
Tổng kết thực hiện nghị quyết số 53 nqtvk và kết luận số 27 kltvk.
Hoàn thiện dự thảo tờ trình và dự thảo nghị quyết mới của Bộ Chính trị.
Huy động tối đa trí tuệ tập thể, tiếp tục lấy ý kiến các bộ, ngành, địa phương, chuyên gia, nhà khoa học.
Báo cáo Ban Cán sự Đảng Chính phủ xem xét cho ý kiến trước khi trình Bộ Chính trị, bảo đảm chất lượng, tiến độ, kế hoạch.
Sáng nay 9 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Công an đã long trọng tổ chức lễ khai mạc Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng năm 2022.
Sự kiện văn hóa nổi bật nhân kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, ngày 20 tháng 7 năm 1965.
ngày hai mươi tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai

Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự.
Tham dự buổi lễ còn có đại sứ quán các nước.
Brunei Darussalam, Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan, Trung Quốc và Nhật Bản.
Cùng dự lễ có đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2022.
Cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Cùng đông đảo cán bộ, chiến sĩ, nhân dân và du khách đến với thủ đô Hà Nội.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 là sự kiện âm nhạc đặc biệt.
Với chủ đề xuyên suốt là ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, công an nhân dân Việt Nam và các nước ASEAN cộng.
Nhạc hội cũng là chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật âm nhạc, thể hiện tài năng, tình yêu nghệ thuật, đam mê âm nhạc của đoàn nhạc cảnh sát các quốc gia.
Bộ Công an Việt Nam mong rằng các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam nói chung và Nhạc hội Cảnh sát nói riêng.
Là dịp để giới thiệu, quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách với bạn bè quốc tế.
Tăng cường quan hệ hợp tác giữa cảnh sát Việt Nam với cảnh sát các nước.
Khẳng định đất nước Việt Nam, thủ đô Hà Nội tươi đẹp và cảnh sát Việt Nam sẵn sàng là bạn, đối tác tin cậy, thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 có sự tham gia của 8 đoàn nhạc với hơn 400 nhạc công và diễn viên múa.
Trong đó 6 đoàn nhạc cảnh sát đến từ các nước và hai đoàn nhạc đến từ nước chủ nhà Việt Nam là đoàn nhạc Cảnh sát Nhân dân Việt Nam và đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đoàn đã cống hiến, đem đến cho khán giả một chương trình biểu diễn âm nhạc đặc sắc, một không khí lễ hội tưng bừng với các phong cách âm nhạc hấp dẫn khác nhau.
Từ hành khúc hào hùng, nhạc truyền thống.
Dân ca cho tới nhạc pop.
Khi sang đây thì với một mục đích của chúng tôi và họ cùng chung mục đích là cùng chung vui và cùng mang đến một cái văn hóa nhạc hội đường phố đến với nhau.
Và chúng ta với họ sẽ thổi những cái bài, những cái ca khúc về quê hương đất nước của mình, về lực lượng cảnh sát của mình.
Và các bạn mang sang những chương trình rất hay, chất lượng về nghệ thuật.
Ngoài mục đích quảng bá văn hóa, hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Đến với bạn bè quốc tế.
Nhạc hội lần này còn nhằm mục đích thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Giữa các quốc gia ASEAN và giữa các nước ASEAN với các đối tác trong khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt thông qua thể hiện bằng văn hóa, nghệ thuật, âm nhạc.
Nhạc hội còn là cầu nối gắn kết các nước, các cơ quan chức năng.
Trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Với không khí của một lễ hội đường phố, một festival đường phố.
Thì buổi biểu diễn kết hợp với các màn phụ họa trong chương trình khai mạc nhạc hội vào sáng nay.
Đã thu hút đông đảo người dân đến trực tiếp xem và cổ vũ các đoàn nhạc cảnh sát các nước biểu diễn.
Xung quanh khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm.
Và phóng viên ANTV chúng tôi đã có mặt để ghi lại những khoảnh khắc ấn tượng trong buổi diễu hành.
Buổi biểu diễn nhạc kèn vào sáng ngày hôm nay.
Ngay từ 7 giờ sáng, mặc dù còn khá sớm.
Nhưng hai bên đường bờ hồ Hoàn Kiếm đã có hàng ngàn người dân và du khách đứng chờ sẵn.
Để đón xem nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022.
Sự xuất hiện của lực lượng kỵ binh cảnh sát cơ động đã nhanh chóng thu hút sự chú ý.
Tiếp theo đó là màn trống hội Hào khí non sông.
Được biểu diễn bởi 300 tay trống là sinh viên Học viện Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Chương trình nhạc hội của mình rất là hoành tráng.
Thực sự hoành tráng.
và rất là hài lòng
Cũng thể hiện được những cái tác phẩm mà trình diễn ở đây.
Đặc biệt là của đoàn Việt Nam và kể cả các nước.
Đã thể hiện được cái nét văn hóa của từng dân tộc.
Và đặc biệt là mấy mẹ con rất là ấn tượng.
Bởi cái màn trình diễn trống hội của các chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Qua cái chương trình nhạc hội ngày hôm nay.
Thì có thể nói là giúp cho bản thân tôi.
Cũng như là cán bộ hội viên phụ nữ của quận Hoàn Kiếm, các phường.
Trực thuộc quận Hoàn Kiếm cũng cảm thấy mở mang thêm rất nhiều.
Với cả đối với trong lĩnh vực về các nền văn hóa.
Và đặc biệt là được thể hiện qua cái âm nhạc truyền thống của mỗi nước.
Bước vào phần diễu hành và trình diễn nhạc kèn.
Hơn 400 nghệ sĩ, chiến sĩ của 8 đoàn nhạc đã biểu diễn gần 100 tiết mục.
Giai điệu, âm thanh và nhất là sự uyển chuyển của nhạc công.
Của các đoàn nhạc cảnh sát các nước.
Đã thay đổi bầu không khí tại khu vực Hồ Gươm.
Biểu diễn đi đầu trong đoàn diễu hành.
Là đoàn nhạc Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Của hơn 100 nhạc công và dàn diễn viên múa phụ họa.
Tiếp theo là đoàn nhạc đến từ các nước.
Lào, Brunei, Trung Quốc, Nhật Bản, Myanmar, Philippines.
Và đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam. Vừa biểu diễn, các nhạc công.
Vừa diễu hành khoảng 1,8 km quanh Hồ Hoàn Kiếm và dừng ở nhiều điểm để giao lưu với người dân. Chương trình này làm cho các nước ở đây hiểu nhau hơn, có những sự liên kết với nhau hơn và có học được những cái văn hóa của các nước. Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 là sự kiện âm nhạc do Bộ Công an tổ chức với quy mô lớn nhất từ trước đến nay, ca ngợi tình yêu quê hương.
quanh hồ hoàn kiếm và dừng ở nhiều điểm để giao lưu với người dân

nhạc hội cảnh sát các nước asean cộng hai nghìn hai mươi hai
Dự thảo kết luận kiểm tra hôm nay chỉ rõ, đoàn kiểm tra của Bộ đã hoàn thành nội dung chương trình đề.
Với tinh thần làm việc trách nhiệm, thẳng thắn, khách quan, đã làm rõ những kết quả tích cực của Công an thành phố Hà Nội triển khai.
càng ngợi tình yêu quê hương đất nước

công an nhân dân việt nam và các nước asean cộng